Sau đấy cô gái bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát vào người tử vong tại chỗ. Sau khi gây án, đối tượng rời khỏi hiện trường. Toàn bộ diễn biến vụ án được camera giám sát quay lại.
Đối tượng giết người được xác định là Hoàng Văn Thành, sinh năm 1998, trú tại thành phố Thái Nguyên, là bạn trai cũ của nạn nhân.
Nguyên nhân ban đầu của vụ án được cơ quan chức năng nhận định là mâu thuẫn tình cảm.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lên đến 105 kg ma túy các loại đã bị công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội triệt phá. Hiện cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thị Ninh.
Trú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang và năm đối tượng để làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 11 tháng 1, ngay sau khi xác định là ngày các đối tượng tập kết ma túy về nơi ở của Ninh tại tòa R3.
Khu đô thị Goldmark City, công an quận Bắc Tử Liêm đã triển khai lực lượng bắt giữ.
Khi Ninh đang vận chuyển 7 thùng cắt tân bên trong chứa ma túy tại hầm tòa nhà thì bị lực lượng ập vào bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ninh, công an thu giữ thêm 15 thùng cắt tông chứa ma túy.
Qua giám định sơ bộ, tổng khối lượng ma túy thu giữ được là 105 kg gồm ketamin và MDMA.
Công an thành phố Bắc Ninh đã phá chuyên án bắt 12 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Trong đó có 11 đối tượng tỉnh Lạng Sơn và một đối tượng ở tỉnh Tuyên Quang.
Từ khoảng đầu tháng 11 năm 2022.
Đến nay, các đối tượng đã gây ra 36 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Chúng chia thành bốn nhóm, điều khiển xe mô tô không biển kiểm soát đi lòng vòng trên đường để lợi dụng sơ hở của người đi đường.
Đối tượng ngồi sau cướp giật tài sản rồi bỏ chạy.
Hiện công an tp Bắc Ninh đã thu giữ 6 xe mô tô không biển kiểm soát cùng nhiều điện thoại di động.
Thông qua nguồn tin tố giác của người dân và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà tại khóm 1 thị trấn Sông Đốc.
Tại hiện trường, 27 đối tượng đã bị tạm giữ có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu giữ là bốn con gà, bốn cặp cửa sắt.
Kiểm tra trên người tạm giữ số tiền hơn 12 triệu đồng và một số tam vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng xử lý theo quy định.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng sẽ để kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 21, nay là tổ 15, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Đối tượng này cao 1.
m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số 7/68/48 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Hoàng Đức sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 64, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.